Chính vì vậy, các chuyên gia tại hệ thống tiêm chủng VNVC khuyến cáo.
Chị em nên đi tiêm vaccine phòng ung thư cổ tử cung càng sớm càng tốt.
Vaccine có hiệu quả kéo dài lên đến 30 năm.
Chúng tôi hy vọng những thông tin trong chương trình sẽ giúp cho quý vị và các bạn hiểu rõ hơn về vấn đề tiêm chủng phòng.
còn bây giờ linh trì xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong chương trình này lần sau
Và hẹn gặp lại quý vị trong chương trình này lần sau.